Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cho biết, ông đã cùng lãnh đạo WHO khởi động chiến lược toàn cầu về tiêm chủng COVID-19.
Đặt mục tiêu tiêm vaccine cho 40% dân số tất cả các quốc gia vào cuối năm nay và 70% vào giữa năm 2022.
Ông Guterres đề nghị các quốc gia G20 góp 8 tỷ đô la để đảm bảo phân phối công bằng vaccine COVID-19 trên toàn thế giới.
Vừa qua, Sở Y tế tỉnh Bạc Liêu, An Giang và Sóc Trăng là ba địa bàn tiếp tục ghi nhận nhiều ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Trong đó, số ca mắc Sóc Trăng tiếp tục gia tăng và ghi nhận thêm 98 trường hợp mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Trong đó, 72 trường hợp là F1, 7 trường hợp về từ vùng có dịch, 12 trường hợp phát hiện qua sàng lọc cộng đồng và 7 trường hợp trong khu phong tỏa.
Tại Bạc Liêu trong 24 giờ qua, tỉnh ghi nhận 154 trường hợp có kết quả RT-PCR khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó 31 trường hợp liên quan đến công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu thủy sản Tấn Khởi và công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu thủy sản Châu Bá Thảo, thị xã Giá Rai.
Hai mươi trường hợp liên quan đến 11 bệnh nhân dương tính ngày 21 tháng 10 trong cộng đồng tại huyện Phước Long.
Tại An Giang, Ủy ban nhân dân huyện Chợ Mới đã ra quyết định công bố tạm thời cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn là cấp 3, cấp nguy cơ cao.
Trong khi đó, thị trấn Chợ Mới và thị trấn Mỹ Luông là hai địa phương được xác định có nguy cơ rất cao, cấp độ 4, do có hơn 300 ca mắc COVID-19 trong 3 ngày qua.
Theo đánh giá của Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh, số ca nhiễm cho cộng đồng tiếp tục tăng cao.
Đa phần các ca nhiễm đều liên quan đến ổ dịch tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang.
Hiện toàn tỉnh có 9.286 ca mắc covid mười chín, trong đó huyện Chợ Mới chiếm gần 950 ca.
Không chỉ riêng tỉnh Sóc Trăng, sau nhiều ngày, Hà Nội nới lỏng giãn cách để tiến.
Tới trạng thái bình thường mới, tại huyện Quốc Oai, Hà Nội ghi nhận 12 F0 đều chưa xác định rõ nguồn lây.
Nên nguy cơ lây lan diện rộng rất cao.
Qua điều tra dịch tế, các ca bệnh có lịch trình tương đối dày liên quan đến nhiều khu vực.
Cơ quan chức năng đã xác định 269 trường hợp F1, 760 trường hợp F2.
Huyện Quốc Oai đã ban hành quyết định phong tỏa 5 khu vực gồm xóm Tây, xóm Tân Hòa, thôn Đa Phúc và xóm 1 thôn Sài Khê.
Tổ dân phố huyện thị trấn Quốc Oai và xóm 11, thôn 1 xã Thạch Thán.
Thời gian phong tỏa là 14 ngày từ 24 tháng 10.
Liên quan đến chùm ca bệnh này, Ubnd huyện Quốc Oai đã ra thông báo khẩn cấp tìm người đến trụ sở tòa án nhân dân huyện.
Từ ngày 11 đến 24 tháng 10.
Người dân đã đến Tòa án nhân dân huyện Quốc Oai trong thời gian trên lập tức tự cách ly tại nhà.
Liên hệ ngay với trạm y tế xã, thị trấn nơi cư trú để được hướng dẫn.
Huyện Quốc Oai đã chuẩn bị sẵn sàng nhân lực, trang thiết bị, thuốc men, vật tư y tế và các kịch bản ứng phó kịp thời.
Trong trường hợp dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Bí thư huyện ủy Quốc Oai Nguyễn Văn Thọ cho biết, trên địa bàn ghi nhận 6 ca dương tính SARS-CoV-2 ngoài cộng đồng.
Đáng chú ý trong số này có bí thư đảng ủy thị trấn Quốc Oai.
Ông Thọ cho biết 6 ca dương tính này được phát hiện thông qua xét nghiệm nhanh.
và được CDC Hà Nội xét nghiệm RT PCR khẳng định vào chiều 24 tháng 10.
Đến nay, lực lượng chức năng chưa xác định được nguồn lây của 6 F này.
Ngay khi nhận được thông tin, bí thư thị trấn Quốc Oai có kết quả xét nghiệm nhanh dương tính.
Huyện đã họp khẩn để thống nhất các phương án xử lý.
Huyện ủy sẽ phân công phó bí thư thường trực đảng ủy thị trấn.
Phụ trách công việc trong lúc bí thư điều trị.
Ông Thọ thông tin.
Theo đánh giá của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Ổ dịch mới tại Quốc Oai là khá phức tạp.
Tuy nhiên, ông Khổng Minh Tuấn cho rằng.
Xuất hiện ổ dịch bệnh nhân COVID-19, chúng ta phải chấp nhận.
Và quan trọng là khoanh vùng nhanh và xử lý kịp thời.
Theo ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc CDC Hà Nội đánh giá.
Ổ dịch mới tại Quốc Oai khá phức tạp.
Ổ dịch này bắt nguồn từ huyện Thanh Oai.
Nhưng nguồn lây của trường hợp ở Thanh Oai từ đâu, hiện tại chúng tôi chưa xác định được.
Ông Tuấn chia sẻ.
Do chưa rõ nguồn lây, theo ông Tuấn.
Địa phương chỉ đạo hết sức khẩn trương, nhanh chóng xác định hết F1.
Không để bỏ sót F1, lấy mẫu xét nghiệm kịp thời.
Đồng thời giả soát các trường hợp F2.
Bố trí cách ly tập trung trường hợp F1 khoa học, hợp lý.
Tránh lây nhiễm chéo cho khu cách ly.
Tăng tốc truy vết F1 để khoanh vùng, xử lý là biện pháp khống chế ổ dịch này.
Ông Tuấn khẳng định.
Cũng theo ông Tuấn, hiện tại Hà Nội xác định chung sống an toàn.
Với dịch covid mười chín, quay lại cuộc sống bình thường mới.
Việc xuất hiện một số ca bệnh cho cộng đồng là không quá bất ngờ.
Có ổ dịch, có thêm bệnh nhân mắc covid mười chín, chúng ta phải chấp nhận.
Quan trọng là khoanh vùng nhanh và xử lý kịp thời các ổ dịch.
Vì vậy người dân không nên quá hoang mang lo lắng.
Trường hợp nếu tiếp xúc, người dân cần phải khai báo y tế.
và tuân thủ biện pháp 5K, ông Tuấn nói thêm.
Thời gian gần đây, nhiều địa phương ở miền Bắc có số ca mắc covid mười chín.
Cộng đồng tăng cao như Bắc Ninh, Phú Thọ, Hà Nam.
Tình hình dịch được đánh giá là phức tạp, có nhiều ca cộng đồng chưa rõ nguồn lây.
Về ý kiến diễn biến dịch phức tạp tại các tỉnh là mối lo ngại đối với Hà Nội.
Ông Tuấn cho rằng, Phú Thọ, Bắc Ninh bùng dịch cũng như Hà Nội.
Bởi đây đều là các ca cộng đồng, nguy cơ.
Người dân đi về từ các vùng dịch, các tỉnh phải khai báo y tế nhanh chóng.
Trung thực để kiểm soát, thực hiện khuyến cáo 5K.
Quan trọng nhất vẫn là ý thức của người dân.
Theo CDC Hà Nội, tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay.
Thành phố ghi nhận tổng số 4.167 ca dương tính với sars cov hai.
Trong đó, số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.616 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly 2.551 ca.
Sau nhiều ngày không ghi nhận các ca mắc mới trong cộng đồng.
Kể từ ngày 22 tháng 10, Hà Nội bắt đầu ghi nhận hai ca bệnh.
Tại cộng đồng và đến nay đã là 10 ca.
Trong đó Đống Đa 1 ca, Sơn Tây 1 ca, Hoàng Mai 2 ca và Quốc Oai 6 ca.
Tại ổ dịch Quốc Oai, đến nay đã có mười hai ca mắc covid mười chín.
Ca chỉ điểm là người phụ nữ 40 tuổi trú tại xã Sài Sơn.
Trước đó vào 6 h 30 phút ngày 23 tháng 10.
Bệnh viện Đa khoa Quốc Oai tiếp nhận bệnh nhân NTPN.
Sinh năm 1981, xã Sài Sơn, có triệu chứng ho sốt đến khám bệnh.
Bệnh viện tiến hành test nhanh ba lần đều có kết quả dương tính với sars cov hai.
Chồng chị N là anh NQT, sinh năm 1981, đưa vợ đi bệnh viện khám bệnh.
và thực hiện test nhanh cũng có kết quả dương tính với sars cov hai.
Tối 24 tháng 10, Ubnd huyện Quốc Oai đã ra quyết định phong tỏa, cách ly y tế.
Đối với ba khu dân cư tại xã Sài Sơn, khu vực tại phố huyện, tổ dân phố phố huyện.
Thị trấn Quốc Oai, tại khu vực xóm 11 thôn 1 xã Thạch Thán.
Cùng với đó yêu cầu công an huyện, tòa án nhân dân huyện Quốc Oai.
Ủy ban nhân dân thị trấn Quốc Oai thực hiện phong tỏa.
Tạm thời trụ sở đơn vị. Tổ chức đưa toàn bộ F1 đi cách ly tập trung.
Tại cơ sở cách ly tập trung tại trường Trung học phổ thông Quốc Oai điểm cũ.
và trường Trung học phổ thông Quốc Oai mới.
Thời gian phong tỏa, cách ly y tế 14 ngày, tùy theo diễn biến tình hình dịch.
Và nguy cơ lây lan trong vùng cách ly mà thời gian cách ly có thể kéo dài hơn.
Cho đến khi hết dịch.
Người dân trong khu vực lập chốt phong tỏa, cách ly y tế thực hiện triệt đề.
Người cách ly với người, gia đình cách ly với gia đình.
Dịch COVID-19 đang hiện diện.
Và có những diễn biến phức tạp, đe dọa sự yên bình, phát triển của địa phương.
Cụ thể có 25 ca nhiễm ở tại 10 địa phương.
Như vậy, lũy tích từ đầu mùa dịch đến nay, trên địa bàn tỉnh đã ghi nhận 2.200.
hai hai trăm năm mươi bảy bệnh nhân bắt covid mười chín ở hai mươi bốn ngày
Thực hiện cách ly tập trung 14 ngày kể từ ngày về hoặc đến địa phương.
Thực hiện xét nghiệm ba lần vào ngày thứ nhất, thứ bảy, thứ 14.
Đối với trường hợp người già yếu, bệnh lý nặng, trẻ nhỏ, cần có người chăm sóc.
áp dụng cách ly tại nhà mười bốn ngày
Nhà mười bốn ngày kể từ ngày về hoặc đến địa phương.
Lấy mẫu ba lần vào ngày thứ nhất, thứ bảy, thứ 14.
Kinh phí cách ly tập trung gồm phí sinh hoạt ăn uống của người dân.
Trong thời gian cách ly tập trung do Ủy ban nhân dân cấp huyện bố trí.
Người dân không phải chi trả.
Riêng đối với người mới được công bố khỏi bệnh covid mười chín theo quy định.
Chưa quá 6 tháng khi về tỉnh Quảng Ninh, phải áp dụng cách ly y tế.
Tại nhà 7 ngày kể từ ngày về hoặc đến địa phương.
Lấy mẫu xét nghiệm vào ngày thứ bảy.
Nếu âm tính thì kết thúc cách ly.
Tỉnh Quảng Ninh cũng yêu cầu tất cả người đến hoặc trở về địa phương.
Phải thực hiện khai báo chuyến đi nội địa trên phần mềm pc covid và tương đương.
Các trạm khai báo y tế trên các tuyến đường ra vào tỉnh hỗ trợ tối đa.
Cho người vào tỉnh cho khai báo y tế, nắm thông tin để thông báo tới cấp xã.
Huyện diễn biến người trở về từ vùng có dịch, đồng thời chỉ định phương tiện vận chuyển.
Người từ vùng dịch cấp độ 3 4 về địa phương đảm bảo an toàn.
Tuân thủ các nguyên tắc phòng dịch theo quy định.
Cũng mới đây, theo thông tin từ Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, trong 7 ngày qua,
Trên địa bàn tỉnh này đã ghi nhận 2.906 ca mắc mới, trung bình 415 ca trên một ngày.
Giảm 20% so với 7 ngày trước. Tuy nhiên, số ca nhiễm số 8688 của Bộ Y tế.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ đã có công văn hỏa tốc.
Giao cho Giám đốc Sở Y tế Cần Thơ chỉ đạo các điểm tiêm chủng trên địa bàn.
Khẩn trương tiêm bao phủ cho toàn bộ người từ 18 tuổi trở lên.
Tiêm mũi hai cho những người đã tiêm mũi một đủ thời gian.
Ưu tiên cho những người từ 50 tuổi trở lên, đảm bảo an toàn hiệu quả.
Cạnh đó, Giám đốc Sở Y tế chủ trì phối hợp với Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo.
Chủ tịch ubnd quận huyện xây dựng kế hoạch, lập danh sách và tổ chức tiêm chủng cho trẻ em.
Từ mười hai đến mười bảy tuổi, theo lộ trình đã được Bộ Y tế hướng dẫn tại công văn số 8688 ngày 14 tháng 10 năm 2021.
Theo đó sẽ tiêm từ lứa tuổi cao đến thấp, tiêm trước cho lứa tuổi từ 16 đến 17.
Và hạ dần độ tuổi theo tiến độ cung ứng vaccine và tình hình dịch covid mười chín tại địa phương.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn có thể xảy ra.
Để không thể bỏ lỡ những thông tin mới về dịch bệnh, sức khỏe, quý vị hãy like, subscribe.
Bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé. Xin chào.